Sau đợt giãn cách xã hội kéo dài, nhiều quán ăn nhà hàng chưa mở cửa trở lại.
Tuy nhiên, việc người dân sử dụng rượu bia tham gia giao thông đang có chiều hướng gia tăng.
Để ngăn chặn việc người dân điều khiển phương tiện tham gia giao thông khi có nồng độ cồn vi phạm Nghị định 100.
Và các hành vi vi phạm khác, các lực lượng chức năng đã tăng cường các biện pháp kiểm tra, tuyên truyền và xử lý.
Ghi nhận của phóng viên thời sự tại các tổ 141 trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Tổ công tác Y4 thực hiện nhiệm vụ trên tuyến đường Lê Đức Thọ, Hàm Nghi.
Nhiều trường hợp có dấu hiệu vi phạm về nồng độ cồn đều được lực lượng chức năng kiểm tra như thế này.
Vừa đảm bảo về công tác chuyên môn, nhưng mỗi cán bộ chiến sĩ không quên đảm bảo an toàn về phòng chống dịch covid 19.
Sau khi giãn cách thì người dân được ra đường nhiều hơn, không phải thực hiện về vấn đề giấy đi đường.
Kèm theo đó thì nó có những cái hành vi là mình trong quá trình.
Lâu thì nó sẽ có cái hành vi chủ quan nên là cũng có một cái số là hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông, trong đó có về nồng độ cồn.
Các tổ công tác 111 của thành phố thì đã kiểm tra xử lý triệt để các hành vi vi phạm.
Tổ công tác cũng thực hiện nghiêm túc về vấn đề 5K.
Trong quá trình kiểm tra về nồng độ cồn, chúng tôi cũng đảm bảo cho cán bộ kiểm tra.
Cũng là người thực hiện cái việc kiểm tra là người tham gia giao thông về nghiêm túc về cái vấn đề để đảm bảo phòng dịch.
Theo mình cảm nhận thì.
Lên tăng cường chốt nhiều hơn để kiểm soát được rượu cồn nồng độ khi tham gia phương tiện giao thông.
Bởi vì kiểm tra nồng độ cồn cảnh sát giao thông đây thì mình có thể đảm bảo.
Người dân cũng ủng hộ nhiệt tình các đồng chí cảnh sát cũng như mọi người thôi.
Về phòng dịch cũng tốt, kiểm tra nồng độ cồn như thế này mình cảm thấy là rất hợp lý.
Còn tại tổ Y15, nhiều trường hợp thấy tổ công tác thì quay đầu bỏ chạy.
Tuy nhiên, khi lực lượng chức năng đưa về xử lý, lý do bỏ chạy của thanh niên này cũng liên quan đến vấn đề.
Cồn. Vì trước đây em bị thu bằng lái vì nồng độ cồn thì hôm nay gặp lại anh 141 thì em rất là sợ, thì em không quay đầu.
Không chỉ kiểm tra vào ban ngày, ca trực của tổ Y2 trên đường Vũ Phạm Hàm, Trần Kim Xuyến.
Cũng tăng cường công tác kiểm tra đối với các hành vi liên quan đến nồng độ cồn vào buổi tối.
Bên cạnh đó, lực lượng 141 cũng tăng cường tuần tra, kiểm soát các hành vi liên quan đến an ninh trật tự.
Và an toàn giao thông. Qua cái thời gian vừa rồi thì cũng tình hình tội phạm cũng có trên địa bàn, như về trật tự an toàn xã hội, như là về ma túy, những phương tiện mà không có giấy tờ hoặc là có dấu hiệu nghi phạm thì anh em lực lượng 11 cũng đã tiến hành kiểm tra xử lý nghiêm chặt và cũng có phát hiện được một số.
Vụ việc hình sự và thứ hai, một số phương tiện tham gia giao thông mà không có giấy tờ theo quy định thì cũng đã được xác minh và phối hợp cùng các lực lượng chức năng để tiến hành điều tra xác minh.
Làm rõ cái dấu hiệu của phương tiện này khi tham gia giao thông.
Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội cũng thông tin, trong quá trình làm nhiệm vụ trên địa bàn được phân công.
Ngoài tập trung xử lý ma men cầm lái, các tổ công tác sẽ tập trung dừng kiểm tra đối với người điều khiển xe máy không đội mũ bảo hiểm.
Trở quá số người quy định, lạng lách đánh võng trên đường để kịp thời xử lý răn đe các vi phạm.
Cùng với đó, trong quá trình xử lý, các tổ công tác làm nhiệm vụ sẽ đẩy mạnh công tác tuyên truyền trực tiếp đến người vi phạm.
Nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.